Nga ngày hôm qua nhấn mạnh rằng nếu như hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới New START.
Hết hiệu lực mà không có hiệp ước nào thay thế vào năm 2026 thì điều này sẽ có tác động rất tiêu cực đến an ninh toàn cầu.
Và cảnh báo này được đưa ra sau khi Mỹ đề xuất việc đàm phán một thỏa thuận kiểm soát vũ khí mới thay thế cho New START.
Hôm 1 tháng 8, trong một tuyên bố đưa ra trước thềm phiên khai mạc hội nghị các nước tham gia hiệp ước.
Không phổ biến vũ khí hạt nhân được tổ chức tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York, Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định.
Washington sẵn sàng thảo luận với Nga về thỏa thuận kiểm soát vũ khí mới để thay thế cho New START.
Và yêu cầu Moscow phải chứng tỏ sẵn sàng phối hợp.
Nga và Mỹ ký New START vào năm 2010 và đây là hiệp ước có tính ràng buộc pháp lý duy nhất còn lại.
Để kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa hai nước sau khi cựu Tổng thống Donald Trump rút Mỹ ra khỏi hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung.
Vào hồi tháng 2 năm ngoái.
Moscow và Washington đã gia hạn hiệp ước này thêm 5 năm đến ngày năm.